Ngày 23 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 250 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó 95 trường hợp ở cộng đồng, 111.
Một trường hợp ở khu cách ly và 44 trường hợp trong khu phong tỏa.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, các ca bệnh phân bố tại 27 quận huyện bao gồm Hoàng Mai 42 ca.
Nam Tử Liêm 35 ca, Ba Đình 27 ca, Quốc Oai 18 ca, Hai Bà Trưng 17 ca, Trương Mỹ, Long Biên mỗi nơi 11 ca.
Thanh Xuân, Thường Tín, Hà Đông mỗi quận 9 ca, Mê Linh, Đông Anh mỗi nơi 7 ca, Thanh Trì, Thạch Thất, Đống Đa mỗi quận 6 ca.
Cầu Giấy, Gia Lâm mỗi nơi 5 ca, Thanh Oai, Tây Hồ mỗi nơi 4 ca, Hoàn Kiếm 3 ca, Phú Xuyên, Mỹ Đức mỗi nơi 2 ca.
Đan Phượng, Long Biên, Ứng Hòa, Hoài Đức, Bắc Từ Liêm mỗi nơi một ca.
Cụ thể, chùm ho sốt thứ phát có thêm 147 ca, chùm sàng lọc ho sốt tăng thêm 36 ca, ổ dịch La Thành, Giảng Võ, Ba Đình tăng thêm 24 ca.
Ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm tăng 14 ca, ổ dịch Phú La, Hà Đông tăng thêm 9 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch tăng thêm 5 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát tăng thêm 5 ca, ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư Long Biên tăng thêm 5 ca.
Ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm tăng thêm 2 ca, ổ dịch đường Trần Duy Hưng Cầu Giấy tăng thêm 1 ca, ổ dịch thôn mới Tốt Động Chương Mỹ tăng thêm 1 ca.
Ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang, Quốc Oai tăng thêm 1 ca.
Riêng 95 ca dương tính SARS-CoV-2 cộng đồng được xác định tại Quốc Oai 16 ca, Thường Tín 9 ca, Hoàng Mai 8 ca, Thanh Xuân, Thanh Trì, Thạch Thất, Long Biên mỗi quận 6 ca.
Hai Bà Trưng, Nam Từ Liêm mỗi quận 5 ca, Thanh Oai, Hà Đông, Đông Anh mỗi nơi 4 ca, Tây Hồ, Đống Đa mỗi nơi 3 ca, Hoàn Kiếm, Phú Đông, Đông Anh mỗi nơi 4 ca.
Tây Hồ, Đống Đa mỗi nơi 3 ca, Hoàn Kiếm, Phú Xuyên, Gia Lâm, Ba Đình mỗi nơi 2 ca, Ứng Hòa, Mê Linh mỗi nơi 1 ca.
Thuộc các chùm ca bệnh ho sốt thứ phát 55 ca, sàng lọc ho sốt 36 ca, liên quan các tỉnh có dịch 3 ca, ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 1 ca.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021, Hà Nội ghi nhận 8.262 ca mắc covid mười chín, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 3.045 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là năm.
Sáng ngày 23 tháng 11, tại trường trung học cơ sở Tiền Yên.
Hoài Đức được chuyển đổi thành trạm y tế lưu động đầu tiên ở Hà Nội đã bắt đầu đón bệnh nhân covid 19.
Sau khi thực hiện cách ly F1 tại nhà, Hà Nội cũng đã kích hoạt các trạm y tế thu dung điều trị các bệnh nhân mắc covid 19 để giảm tải cho y tế tuyến trên.
Trường trung học cơ sở Tiên Yên, huyện Hoài Đức là trường do chưa sử dụng nên đã chuyển đổi để trở thành trạm y tế lưu động.
Trong sáng nay, 5 bệnh nhân đã được đưa vào đây, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có khoảng 10 bệnh nhân.
Những ngày đầu, trạm y tế này chủ yếu đón các bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Hoài Đức, sau đó sẽ tùy tình hình có thể tiếp nhận các ca mắc ở các nơi khác.
Trạm y tế lưu động được chuẩn bị, lắp đặt trang thiết bị trong khoảng 6 ngày với quy mô 300 giường tiếp nhận các bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Hiện tại, trạm y tế được bố trí 3 cán bộ y bác sĩ cùng lực lượng quân đội, công an, tổng cộng khoảng 15 người tham gia điều hành hoạt động.
Theo ghi nhận của phóng viên Dân Việt cùng ngày, tại trường trung học cơ sở xã Tiền Yên, không khí làm việc khẩn trương của các công nhân nhằm đưa cơ sở thu dung F0 này đi vào hoạt động đúng thời điểm dự kiến.
Công trình này được triển khai xây dựng trong suốt một tuần vừa qua.
Theo đó, các công trình lắp đặt thiết bị, khu vực nhà vệ sinh dành cho bệnh nhân F đang được công nhân gấp rút hoàn thiện các trang thiết bị cuối cùng, bình nước nóng cũng được trang bị tại phòng tắm của các bệnh nhân.
Cơ sở vật chất tại đây rất khang trang và mới.
Vì trường trung học cơ sở Tiền Yên vừa mới được xây dựng, chưa kịp đón học sinh vào học thì bị dịch Covid bùng phát nên huyện Hoài Đức đã tận dụng nơi này làm điểm thu dung F0.
Cơ sở thu dung f này được chia ra nhiều khu vực.
Khu thu dung f, khu điều hành, khu ăn ở của cán bộ y tế, khu vệ sinh, tắm giặt của các f.
Giữa các khu vực này được ngăn cách bởi các vách tôn nhằm tránh sự tiếp xúc dẫn đến lây lan dịch bệnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho hay.
Đối với trạm y tế lưu động Đồng Xuân, ngoài nhiệm vụ triển khai các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Trạm còn có chức năng kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện.
Phát hiện các ca bệnh diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Trạm y tế cũng sẽ cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường.
Trạm y tế lưu động tại chợ Đồng Xuân có 6 nhân viên y tế, trong đó có một bác sĩ phụ trách trạm.
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp, trạm được trang thiết bị y tế đầy đủ, có thể phục vụ khám, điều trị cho từ 50 đến 100 ca bệnh F.
Ngoài các nhân viên y tế, Ủy ban nhân dân phường Đồng Xuân sẽ huy động thêm cán bộ cơ sở là thành viên Hội Chữ thập đỏ.
Hội viên phụ nữ, đoàn thanh niên, tổ dân phố tham gia hỗ trợ nhân viên y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông tin.
Cũng thông tin với phóng viên Dân Việt, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông cho biết.
Quận đã chuẩn bị mười bảy trạm đặt tại mười bảy phường, mỗi trạm có 5 cán bộ y tế.
Ngoài cán bộ y tế quận, phường sẽ huy động thêm các y bác sĩ đã nghỉ hưu, khu vực tư nhân.
Theo ông Phong, quận Hà Đông cũng đã khảo sát nhà văn hóa, trường học, công sở để chọn nơi đặt trạm y tế lưu động.
Địa điểm dự kiến lựa chọn là trường mầm non cơ sở 2 Phú Lương và khu vực nhà văn hóa phường Yên Nghĩa.
Mỗi cơ sở này có thể tiếp nhận khoảng 150 f.
Ngoài ra, quận Hà Đông cũng đã thí điểm cách ly F1 tại nhà với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Ngoài trạm y tế lưu động này, Hà Nội cũng chuẩn bị cho các trạm y tế lưu động khác chuẩn bị đưa vào hoạt động gồm trung tâm văn hóa.
Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên có quy mô 150 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn có quy mô 200 giường.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì với quy mô 300 giường và trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức có quy mô 200 giường.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành hướng dẫn thực hiện cách ly tại nhà.
Áp dụng đối với đối tượng tiếp xúc gần F1 nhưng không áp dụng cho 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Giải thích về chủ trương này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết bốn quận nội đô lịch sử bao gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh, trật tự cũng như dịch bệnh.
Theo đó, với 4 quận này, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội sẽ đảm bảo công tác cách ly cho các trường hợp F1.
Thành phố Hà Nội cũng cho biết, trên cơ sở tham khảo ý kiến của nhiều chuyên gia và căn cứ tình hình dịch thực tế trên địa bàn.
Với đặc điểm của bốn quận nội thành, việc Hà Nội chưa áp dụng cách ly đối với F1 tại bốn quận lõi là do các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Là nơi tập trung trụ sở của các cơ quan của Đảng, Nhà nước và có các tổ chức chính trị, xã hội, cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, các tập đoàn kinh tế lớn.
Bốn quận này cũng là nơi có mật độ dân cư cao, tập trung nhiều hoạt động giao lưu, giao thương kinh tế với tần suất cao để phát triển kinh tế xã hội.
Do vậy, đây là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự cũng như dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội cũng có chủ trương không điều trị F tại các bệnh viện trung ương và thành phố đặt tại khu vực bốn quận lõi nhằm đảm bảo an toàn cho khu vực này.
Để đảm bảo từng bước thích ứng với dịch bệnh và thận trọng khi tiến hành thực hiện, đối với bốn quận lõi của Hà Nội.
Thành phố tạm thời chưa thực hiện cách ly các trường hợp tiếp xúc gần F1 tại nhà với bốn nhóm đối tượng: người cao tuổi, người có bệnh nền.
Phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em, áp dụng cách ly tại nhà nếu có đủ các điều kiện theo quy định tại quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Các đối tượng còn lại thực hiện cách ly tập trung do Bộ Tư lệnh Thủ đô quản lý hoặc cách ly tự nguyện tại các khách sạn được thành phố cho phép.
Trong thời gian tới, tùy thuộc vào diễn biến của dịch bệnh trên địa bàn, thành phố sẽ có những điều chỉnh tổng thể.
Phù hợp nhằm kiểm soát dịch bệnh một cách hiệu quả nhất với phương châm sức khỏe và tính mạng của nhân dân là.